Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm tỉnh Đắk Lắk cho biết đã có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm khiến hơn 200 bệnh nhân bị ngộ độc do ăn bánh mì xảy ra vào ngày 28 tháng 11 tại tỉnh Đắk Lắk.
Kết quả xét nghiệm cho thấy mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân và mẫu thực phẩm gồm thịt lợn, giò chả, nước sốt, bơ, hành phi đều nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Đến thời điểm hiện tại, 207 bệnh nhân đã được xuất viện, còn lại 8 bệnh nhân vẫn phải điều trị tại các cơ sở y tế.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.